Tình trạng đó đặt ra vấn đề đáng cảnh báo về hành vi ứng xử, đạo đức con người, gây bất an, lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Đây cũng là bài học với các cấp chính quyền địa phương.
Đặc biệt, ở cấp cơ sở, cần chủ động phát hiện và giải quyết dứt điểm các mâu thuẫn, xung đột xảy ra trong cộng đồng dân cư.
Chuyện rất là nhỏ thôi.
Thế nhưng mà khi mà không có cái nhận thức, không kiềm chế được bản thân, thế là để xảy ra một cái hậu quả rất là đáng tiếc.
Qua đây thì tôi cũng muốn là tuyên truyền đấy tất cả với bà con.
Nhân dân, đặc biệt là với thôn quê, chúng ta sống ở trong cái làng quê thì chúng ta nên là trân trọng cái tình cảm.
Chính quyền địa phương các cơ sở thì cũng là đây là một cái bài học.
Đặc biệt là các chỗ mặt trận Tổ quốc và các ngành đoàn thể mà chúng ta cũng lên tuyên truyền vận động, nhắc nhở.
Làm sao mà để bà con từ các cái việc lớn là chúng ta có thể làm các cái việc nhỏ xuống.
Thế còn các việc nhỏ thì đấy, không để cái diễn xảy ra những cái việc mà đáng tiếc như cái câu chuyện vừa rồi xảy ra.
Những vụ án mạng đau lòng xuất phát từ những mâu thuẫn.
Nhỏ nhưng gây hậu quả lớn vẫn luôn là bài học cảnh tỉnh.
Những ai còn có thái độ ứng xử nóng vội, thiếu kiềm chế bản thân.
Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Quang Thị Hoa, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Nga My.
Huyện Tương Dương của tỉnh Nghệ An về tội mua bán trẻ em.
Còn về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thanh Dương, tên gọi khác là Dương Ba, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 11 xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Và đối tượng Vũ Đức Đoàn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại Buôn 1, xã Đắc Đờ Rô.
Huyện Crono, tỉnh Đắk Nông bị công an huyện Crono, tỉnh Đắk Nông ra quyết định truy nã về tội giữ người trái pháp luật.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng này, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.